Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tiếp tục có công điện số 865 CDTTG ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương tập trung ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 4.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu phải đặt mục tiêu đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân lên trên hết.
Trước hết, trong chỉ đạo ứng phó nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành, cấp ủy.
Chính quyền các cấp ở địa phương và người dân tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác, đồng thời không hoang mang.
Mất bình tĩnh trước diễn biến của bão.
Tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện các biện pháp ứng phó với bão số 4 với tinh thần khẩn trương, quyết liệt nhất, không để bị động bất ngờ.
Các tỉnh thành phố Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai, Con Tum cần huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Cấp ủy các cấp tập trung lãnh đạo chỉ đạo, đình hoãn các cuộc họp chưa thật cần thiết, cấp bách để tập trung chỉ đạo triển khai chống bão số 4.
Đồng thời tập trung rà soát, cương quyết sơ tán triệt để tất cả người dân ở khu vực nguy hiểm, nhất là trên tàu thuyền, lồng bè.
Tròi canh thủy sản, khu vực ven biển, cửa sông, trong các nhà máy yếu không đảm bảo an toàn, nơi có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, ngập sâu trước khi bão đổ bộ vào.
Chủ động bố trí lực lượng đảm bảo an ninh an toàn, bảo vệ tài sản cho người dân, đảm bảo lương thực, nước uống, an toàn phòng chống dịch cho người dân tại nơi sơ tán đến.
Bên cạnh đó, tiếp tục ra soát phương tiện tàu thuyền, không để tàu thuyền hoạt động trong khu vực có nguy cơ ảnh hưởng của bão.
Hướng dẫn bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại nơi neo đậu, huy động lực lượng hỗ trợ người dân thu hoạch lúa, hoa màu, thủy sản đến kỳ thu hoạch.
Trăng chống nhà cửa, trụ sở, kho tàng, cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ để hạn chế thiệt hại khi bão lũ.
Các địa phương kiểm soát việc đi lại, tổ chức phân luồng, hướng dẫn giao thông, hạn chế người dân ra đường trong thời gian bão đổ bộ vào bờ để đảm bảo an toàn.
Tổ chức dự trữ lương thực thực phẩm tại những khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, sạt lở, chia cắt khi mưa lũ.
Bố trí lực lượng, phương tiện sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi có tình huống, nhất là cứu hộ cứu nạn trên biển, trên sông và những nơi bị chia cắt.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo chủ động tổ chức triển khai lực lượng.
Phương tiện, trang thiết bị hỗ trợ địa phương ứng phó với bão, sơ tán dân, cứu hộ cứu nạn.
Những thông tin mới nhất về cơn bão số 4 sẽ được biên tập viên Linh Chi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Xin mời chị Linh Chi.
Xin chào trường quay, xin chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, hiện nay thì tôi đang có mặt tại Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Bão Noru, cơn bão số 4 thì đang tiến sát vào đất liền của nước ta.
Theo thông tin mới cập nhật thì vào lúc 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông.
Cách đất liền khu vực Đà Nẵng, Quảng Ngãi khoảng 210 km.
bão noru cơn bão số bốn thì đang tiến sát vào đất liền khu vực đà nẵng quảng ngãi khoảng hai mươi km
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 20 cho đến 25 km, đi sâu vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ. Và đến 4 giờ sáng ngày mai, vị trí tâm bão trên đất liền khu vực Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Theo thông tin từ hiện trường thì hiện nay một số địa phương nơi được dự báo bão sẽ đổ bộ đã xuất hiện mưa to và gió lớn.
Từ đêm ngày 27 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9, khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Kon Tum.
Sẽ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm, có nơi trên 450 mm.
Khu vực Quảng Bình, Bình Định, Gia Lai có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 300 mm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị những thông tin mới nhất về cơn bão số 4 trong những bản tin tiếp theo.
Xin mời trường quay.
Xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi về những tin tức cập nhật về cơn bão số 4.
Sáng ngày 27 tháng 9, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ hai đối tượng cầm đầu là Lê Thị Thanh Sáu sinh năm 1900.
ngụ tại quận Tân Phú,
Hồ Chí Minh và Nguyễn Quốc Đạt sinh năm 1999, ngụ tại tỉnh Đồng Nai, cùng 6 đối tượng khác có liên quan để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Sáu và Đạt khai nhận cả hai thỏa thuận cùng nhau điều hành ổ nhóm lừa đảo.
Có sự phân công công việc rõ ràng và ăn chia lợi nhuận theo tỷ lệ 50-50.
Phương thức hoạt động của ổ nhóm này là giả danh nhân viên ngân hàng, gọi điện thoại để các bị hại theo danh sách dữ liệu khách hàng.
Mà bọn chúng tìm mua được trên các trang mạng để tư vấn các gói vay với lãi suất không đồng.
Trước khi nhận được các khoản vay theo nhu cầu, các bị hại phải đóng phí bảo hiểm cho bọn chúng.
Với số tiền 1.875.000 đồng cho gói vay từ 10 đến 50 triệu hoặc 3.820.000 đồng cho gói vay từ 60 đến 100 triệu đồng.
Đến khi nhận được thẻ ngân hàng nhưng không rút được tiền, các bị hại liên lạc thì bọn chúng phản hồi do thẻ bị lỗi.
Và sẽ cử nhân viên đến tận nhà để giao tiền trực tiếp. Nhưng sau đó bọn chúng cắt đứt liên lạc với các bị hại.
Đối tượng Sáu khai nhận bắt đầu hoạt động lừa đảo nói trên vào khoảng đầu tháng 7 cho đến nay.
Khám xét nơi làm việc của các đối tượng, công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu công an huyện Bình Chánh mời làm việc đối với 10 bị hại.
Với tổng số tiền đã bị bọn chúng chiếm đoạt hơn 18 triệu đồng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 27 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ một xe tải vận chuyển.
Gần 8 tấn đường không có hóa đơn chứng từ.
Vào lúc 3 giờ ngày 27 tháng 9.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát phòng chống buôn lậu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an thành phố Hồng Ngự.
Phối hợp phát hiện xe ô tô tải biển số 66C 61185 do Huỳnh Trung Hiếu.
sinh năm 1988, ngụ xã Mỹ Trà, thành phố Cao Lãnh điều khiển.
Và xe ô tô tải biển số 66C 09288 do Lê Tuấn Kiệt.
ngụ phường 1 thành phố Cao Lãnh điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên tổ công tác tiến hành kiểm tra và phát hiện trên hai xe có 160 bao đường cát.
Nghi vấn đường cát nhập lậu từ Thái Lan, ước tổng trọng lượng khoảng 8 tấn.
Qua làm việc, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ các tăng vật phương tiện trên để xác minh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mặc dù cơn bão có trọng tâm là đi vào các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Song công an các đơn vị địa phương tại Nghệ An cũng đã chủ động triển khai các phương án, kế hoạch.
Tập trung lực lượng, phương tiện để sẵn sàng cho mọi tình huống, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Công an Nghệ An đang chủ động nắm chắc diễn biến bão Noru và tình hình mưa lớn trên địa bàn.
Để chủ động tham mưu và chỉ đạo có phương án toàn diện ứng phó phù hợp, hiệu quả theo phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Phòng ngừa chủ động, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và hiệu quả, không để bị động bất ngờ.
Đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực thực hiện hiệu quả các biện pháp.
Phòng chống mưa bão đối với gia đình và bản thân.
Nắm tình hình các hộ dân sinh sống tại cửa sông, ven biển, ven sông suối, các khu vực đồi núi có nguy cơ sạt lở đất.
Lũ ống, lũ quét, ưu tiên việc bố trí lực lượng ứng trực, sẵn sàng di rời đến nơi an toàn, đảm bảo an toàn.
Tính mạng tài sản cho người dân.
Để đảm bảo an toàn cho người dân trước siêu bão Noru, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện di rời dân quy mô lớn.
Và chính quyền địa phương, các lực lượng cũng đã huy động nguồn lực chuẩn bị sẵn sàng lương thực, thực phẩm.
Thiết bị y tế và hàng hóa thiết yếu để phục vụ người dân trong suốt thời gian sơ tán tranh bão.
Tại trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, một trong những địa điểm sơ tán tập trung ở thành phố Tam Kỳ.
Gần 400 người dân đã đến tránh bão.
Để đảm bảo sinh hoạt của người dân tại địa điểm sơ tán.
Chính quyền địa phương đã nhanh chóng lập danh sách để chuẩn bị lương thực.
Ngày 3 buổi, sáng, trưa và tối, các lực lượng sẽ hỗ trợ mang cơm đến cho bà con. Để chuẩn bị cho các phương án sơ tán bà con nhân dân về các điểm sơ tán tập trung thì thành phố cũng đã là bố trí các cái địa điểm cũng như là đảm bảo các cái nhu cầu.
Phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết để cho bà con đảm bảo trong những ngày bão lũ. Thành phố thì cũng đã sẵn sàng phương án bố trí lực lượng y tế cũng như là lực lượng an ninh để đảm bảo an toàn trật tự trong những ngày mà bà con trú bão. Tới đây thì phải sung sướng, nhiều nhà nước quan tâm thì đầy đủ rồi tôi cũng hết lòng cũng mừng thôi. Phòng trường hợp bão diễn biến phức tạp và kéo dài, không thể di chuyển để cung cấp lương thực.
Chính quyền địa phương và các lực lượng cũng đã huy động nguồn lực chuẩn bị mì tôm và nước uống đưa về các kho ở những địa điểm sơ tán tập trung.
Đồng thời sẵn sàng lương thực dự trữ cho các khu vực bị cô lập sau bão.
Nếu nước lũ dâng cao. Đoàn thanh niên tỉnh cũng đã huy động các nguồn lực của xã hội hóa và đặc biệt là đoàn viên thanh niên đóng góp.
Để mà huy động cái nhu yếu phẩm cho bà con, đặc biệt ở nơi tập trung di dân ở các vùng trọng yếu phức tạp của do cơn bão gây ra.
Để hỗ trợ cho bà con một phần nào đó trong cái việc sinh hoạt trong cái thời điểm này.
Bên cạnh đó thì đoàn cũng tiếp tục là huy động nhu yếu phẩm để hỗ trợ cho các vùng cô lập.
Sau khi cơn bão đi qua thì sẽ sẵn sàng là ứng phó với.
Để tiếp ứng cho bà con ở các vùng mà trọng yếu phức tạp đấy.
Thế thì khi đây chúng tôi cũng đã chuẩn bị một là mì tôm.
Hai là các cái loại là cần thiết để mà ăn chống bão.
Nhưng mà đến đây thì các cô các chú lo từng bữa ăn này tôi thấy là rất là.
Trước đó, các lực lượng cũng đã hỗ trợ người dân đưa lúa gạo, lương thực tại nhà lên vị trí cao ráo.
Tránh ngập nước hư hỏng.
Trong suốt quá trình người dân đi sơ tán, lực lượng tại chỗ sẽ luôn túc trực.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và bảo vệ tài sản cho người dân.